Bệnh viện Việt Đức tổ chức thông tin đến báo chí về ca ghép gan ngoạn mục lần đầu tiên được thực hiện thành công tại đây.
Đây cũng là lần đầu tiên hệ thống ghép tạng của Việt Nam tiến hành ghép tạng đối với bệnh nhân đã hôn mê, sự sống chỉ còn tính bằng giờ.
Liên tục nối tiếp thành công của những ca ghép gan từ người cho chết não.
Vừa qua, tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, lần đầu tiên ca ghép gan cho người bệnh nữ.
TTH 46 tuổi, hôn mê gan sau khi bị suy gan cấp do viêm gan B không được kiểm soát thành công.
Đối với Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức, hoàn cảnh đặc biệt của bệnh nhân không khỏi khiến đội ngũ y bác sĩ xót xa.
Chị Hát bẩm sinh sứt môi, hở hàm ếch, đã được phẫu thuật nụ cười nhiều lần, hạnh phúc đến muộn với chị.
Nhưng không may, chị lại hiếm muộn.
Trên con đường tìm con bằng phương pháp IVF, chị đã thử đến 4 lần nhưng chưa thành công.
Đáng buồn hơn, thuốc IVF là thuốc nội tiết nên ảnh hưởng vô cùng lớn tới bệnh về gan của chị.
Trước khi nhập viện 4 ngày, chị Hát vô cùng mệt mỏi, tình trạng vàng da tăng dần, chức năng gan và tri giác giảm, sốt cao.
Chị được chuyển đến Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức chẩn đoán suy gan cấp, bệnh não gan độ 3, viêm gan B.
Và có chỉ định phẫu thuật ghép gan toàn bộ từ người cho chết não.
Bệnh nhân ở tình trạng tối cấp, hôn mê, phải thở máy, não thận gan đều hỏng.
Thêm nữa, bệnh nhân còn bị khó đông máu.
Khi mà ghép tạng, tình trạng này vô cùng nguy hiểm vì sẽ làm mất máu.
Khi đang ở lằn ranh sinh tử chiến đấu với căn bệnh suy gan giai đoạn cuối.
Khi tưởng chừng như hy vọng không còn, phép màu đã đến với chị.
Đã có lá gan phù hợp với chị từ người cho chết não.
Các chuyên gia đều đánh giá ca ghép tiên lượng rất nặng, ảnh hưởng đến sự thành công của ca ghép.
Khi gan của bệnh nhân đã hoại tử 85%, thương tổn phổi và não.
Trong khi đó, danh sách chờ ghép rất dài.
Nên nếu ca ghép không thành công sẽ bỏ lỡ cơ hội dành cho các bệnh nhân khác.
Ngay lập tức, dưới sự chỉ đạo của tiến sĩ bác sĩ Dương Đức Hùng.
Chủ tịch Hội đồng khoa học, Giám đốc bệnh viện.
Buổi hội chẩn chuyên sâu các chuyên khoa đã diễn ra.
Mặc dù biết xác suất thành công khi ghép gan cho chị H là không cao.
Nhưng các y bác sĩ Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức vẫn cố gắng áp dụng những kỹ thuật tiên tiến nhất.
Chiến đấu từng phút, từng giây trong phòng mổ để cứu sống bệnh nhân bằng mọi giá.
Sau 6 tiếng, ca phẫu thuật kết thúc thành công.
Sau ca ghép, các chỉ số sinh tồn của bệnh nhân đã bình thường.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Lưu Quang Thùy, Giám đốc Trung tâm Gây mê hồi sức tích cực Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Khi ghép xong, bệnh nhân được chăm sóc đặc biệt tại trung tâm gây mê hồi sức tích cực.
Được sử dụng những kỹ thuật hiện đại nhất, thuốc có tác dụng cao nhất.
Có nhân viên chăm sóc riêng trong phòng vô trùng.
Vì thế, bệnh nhân đã có tiến triển nhanh chóng.
Ngày thứ ba, bệnh nhân có một mạch máu tắc nhưng được điều trị ngay.
Chức năng gan, phổi, não thận dần được cải thiện.
Hiện bệnh nhân đã tự ngồi, tự ăn và nói chuyện được.
Đây là ca ghép tạng khó khăn nhất diễn ra thành công tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Các bác sĩ phải chạy đua với tử thần để giành lại sự sống cho người phụ nữ hôn mê.
Sau khi bị suy gan tối cấp do viêm gan B không được điều trị.
Nếu không ghép, bệnh nhân sẽ tử vong trong vòng 48 giờ.
Tiến sĩ Dương Đức Hùng, Giám đốc Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Việc thực hiện thành công ca ghép gan cho người bệnh suy gan tối cấp từ người cho chết não.
Mở ra cơ hội có cuộc đời mới cho nhiều bệnh nhân.
Đồng thời, thúc đẩy sự phát triển ghép tạng của ngành y tế Việt Nam nói chung.
Và tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức nói riêng.
Ở Việt Nam hiện nay, hàng chục nghìn người vẫn đang giành giật sự sống từng ngày.
Để chờ đợi được ghép gan, thận, tim.
Những ca ghép mô tạng từ người chết não, ngừng tim, hiến tặng thời gian qua.
Đã mở ra một hướng đi đúng đắn, đem lại lợi ích và ý nghĩa cho xã hội.
Tuy nhiên, với những đặc thù về văn hóa, truyền thống.
Nên nguồn tạng được hiến từ người chết não ở Việt Nam thuộc dạng thấp trên thế giới.
Việt Nam đã có luật hiến ghép mô tạng từ năm 2006.
Nhưng chỉ đề cập hiến mô tạng từ người chết não.
Luật chưa đề cập hiến mô tạng từ người chết tim.
Trong khi đó, nhiều nước trên thế giới phát triển nhanh, tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết tim.
Nguồn hiến từ người chết tim tiềm năng tại Việt Nam rất nhiều.
Tham gia hội thảo, các chuyên gia đã đưa ra những ý kiến.
Đóng góp vào việc cần thiết xây dựng văn bản phù hợp với quy định rõ về chết tim.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Đồng Văn Hệ, Giám đốc Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Chẩn đoán chết tim phải có quy trình, có thể đơn giản hơn so với chết não.
Vì họ hiểu chết tim là hoàn toàn không thể sống.
Bởi một số người vẫn hiểu chết não một số bộ phận vẫn hoạt động.
Vì tim người thân họ vẫn đập nên việc tư vấn hiến tạng từ người chết não khó hơn.
Nhiều năm qua, nguồn hiến tạng từ người chết tim được nhiều nước quan tâm.
Nên số tạng hiến từ chết tim tăng nhanh.
Giáo sư Phạm Gia Khánh, Chủ tịch Hội ghép tạng Việt Nam đánh giá cao.
Việc đề xuất đưa vào luật vấn đề hiến tạng từ người chết tim của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Vì vấn đề rất quan trọng, đáng ra cần phải được đưa vào sớm hơn.
Tuy nhiên, vẫn kịp thời để bổ sung cho luật sửa đổi.
Còn theo tiến sĩ Dương Đức Hùng, giám đốc Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức.
Vấn đề quan trọng là xác định được chết tim không thể hồi phục lại được.
Cần xây dựng tiêu chuẩn phù hợp với thực trạng Việt Nam.
Việc truyền thống cần thay đổi phù hợp với nhận thức của thân nhân người hiến.
Góp ý tại hội thảo, đại diện Vụ Pháp chế Bộ Y tế cho biết.
Luật hiến ghép mô tạng năm 2006 đã bộc lộ những hạn chế.
Nên công tác tư vấn tới người thân bệnh nhân gặp nhiều khó khăn.
Nên việc sửa đổi luật theo hướng hội nhập là cần thiết, trong đó có vấn đề chết tim.
Còn theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Nghĩa, Giám đốc Trung tâm Ghép tạng Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho rằng.
Thực tế nhiều người đồng ý hiến tạng, nhưng trong quá trình đánh giá chết não.
Bệnh nhân bất ngờ ngừng tuần hoàn.
Bệnh nhân không thể hiến tạng do không được quy định trong luật.
Nên gia đình xin về, đồng nghĩa mất đi một nguồn hiến tạng cứu người quý giá.
Do vậy, việc xây dựng quy định về hiến tạng từ người chết tim là cần thiết.
Để mở rộng thêm cơ hội nhận tạng hiến.
Theo tiến sĩ Nguyễn Hoàng Phúc, Phó Giám đốc Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Những quy định liên quan đến vấn đề chết tim và sử dụng tạng mô được hiến từ người chết tim.
Cần sự đồng thuận cao, góp ý thảo luận của nhiều bên.
Cách thức, quy trình tiêu chuẩn để chẩn đoán người chết tim rất khác so với quy trình chẩn đoán chết não.
Tại hội thảo, các chuyên gia nhất trí việc lấy tạng từ nguồn chết tim sẽ phát triển tốt trong thời gian tới.
Nên cần đưa vào luật cũng như đề xuất quy trình, hướng dẫn để giới y khoa có thể thực hiện được.
Như chúng ta đã biết, ghép mô tạng là phương pháp điều trị hiệu quả cho người bệnh bị hỏng mô tạng không hồi phục.
Cho đến nay, kỹ thuật này phát triển không ngừng và được ghi nhận là một trong những thành tựu quan trọng nhất của y học thế giới.
Là một trong 10 phát minh về khoa học kỹ thuật làm thay đổi cuộc sống của nhân loại trong thế kỷ 20.
Để tăng nguồn hiến mô tạng từ người chết não, trong năm 2023.
Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia tích cực phối hợp với Hội Chữ thập đỏ, Hội vận động hiến mô bộ phận cơ thể người Việt Nam.
Các bệnh viện tổ chức tuyên truyền về nghĩa cử nhân văn, nhân ái, về hiến mô tạng sau chết, chết não.
Đặc biệt, trung tâm đã tổ chức tập trung các lớp tập huấn nâng cao kiến thức nghiệp vụ về chết não.
Cho tổng số 58 bệnh viện trên cả nước, cho các tư vấn viên đang công tác tại các khoa có máy thở tại bệnh viện.
Các khóa đào tạo trước đó đã mang lại hiệu quả tích cực, số lượng người chết não được gia đình đồng ý hiến cao hơn so với cùng kỳ mọi năm.
Bên cạnh đó, trung tâm còn duy trì sinh hoạt mạng lưới tư vấn viên vào thứ năm hàng tuần để các cá nhân, tư vấn viên báo cáo.
Chia sẻ những kinh nghiệm trong quá trình tư vấn, giúp nhau cùng tháo gỡ những khó khăn khi gặp những vướng mắc khi tư vấn.
Chính điều này đã mang lại những hiệu quả tích cực.
Với những thành công bước đầu về đào tạo, lớp tập huấn về chết não, hội thảo hiến mô tạng từ người chết tim tại Việt Nam.
Sẽ mở ra những tín hiệu tích cực, mở ra cơ hội trong điều trị nối dài sự sống cho người bệnh chờ được ghép.
Để giúp người bệnh bị suy mô tạng tiếp thêm hy vọng, vượt qua căn bệnh hiểm nghèo và gia tăng tỷ lệ hiến mô tạng sau chết, chết não và chết tim trên cả nước trong thời gian tới.
Theo tiến sĩ Dương Đức Hùng, giám đốc Bệnh viện Việt Đức, đây là kết quả của việc thay đổi trong chính sách truyền thông, vận động về hiến ghép mô tạng của bệnh viện.
Là đơn vị đi đầu trong thực hiện ghép tạng, nhu cầu của người cần ghép rất lớn.
Tuy nhiên, vấn đề đặt ra là làm thế nào để vận động được gia đình một người chết não thực hiện hiến tạng để cứu giúp nhiều người khác hồi sinh sự sống.
Bệnh viện đã thực hiện việc tư vấn cho gia đình các trường hợp bệnh nhân nặng đang nằm hồi sức để họ hiểu thêm về nghĩa cử cao đẹp của việc hiến tặng mô tạng để hồi sinh sự sống cho những trường hợp bệnh trọng khác cần ghép, tiến sĩ Hùng nói.
Ông Hùng cho biết thêm, trong khoảng một tháng, đội ngũ tư vấn chuyên môn của Bệnh viện Việt Đức đã tư vấn cho 5 gia đình có bệnh nhân nặng, chết não.
Đặc biệt chỉ trong vòng hơn nửa ngày, chúng tôi đã phối hợp với đơn vị chuyên môn tiến hành vận động được hai gia đình có người thân chết não hiến tặng mô tạng.
Từ nguồn hiến tặng này đã mang lại sự sống cho 8 người. Thậm chí bệnh nhân ghép gan còn trêu bác sĩ khi ra viện có uống được rượu hay không để mời bác sĩ rượu cảm ơn. Tiến sĩ Dương Đức Hùng nói.
Trước đó, ngày mùng 3, mùng 4 tháng 1 năm 2024, tập thể thầy thuốc Bệnh viện Việt Đức đã thực hiện thành công 2 ca lấy đa mô tạng từ người chó chết não trong vòng 24 giờ.
Là điểm nhấn vô cùng ý nghĩa.
Đầu năm 2024, đem đến hy vọng về cuộc sống mới cho hàng nghìn bệnh nhân chờ ghép tạng.
Tiến sĩ Hùng cho biết, để thực hiện việc lấy ghép tạng này, phòng mổ của Bệnh viện Việt Đức như trảy hội vì các kíp mổ sẵn sàng thực hiện việc lấy ghép khi có thể thực hiện được ngay.
Đơn cử như hai ca ghép tim tại bệnh viện diễn ra liên tiếp, 6 bàn mổ trong phòng mổ liên tục sáng đèn, hàng trăm y bác sĩ, chuyên gia, người lao động gián tiếp đã tham gia vào các ca hiến ghép đa tạng này.
Từ tạng hiến của bệnh nhân N và PVG.
đã hồi sinh sự sống cho 8 người, trong đó có 2 bệnh nhân được ghép tim, một bệnh nhân nữ chỉ 8 tuổi, 2 bệnh nhân được ghép gan và 4 bệnh nhân được ghép thận.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Nghĩa, giám đốc Trung tâm ghép tạng Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Những ngày cuối năm 2023, đơn vị tư vấn và điều phối ghép tạng tại Trung tâm ghép tạng đã nhận được thông tin từ phòng khám cấp cứu về hai trường hợp bệnh nhân chấn thương sọ não nặng.
Đơn vị tư vấn và điều phối ghép tạng đã nhanh chóng gặp mặt và chia sẻ kịp thời với gia đình của hai bệnh nhân, bệnh nhân N ở Thái Nguyên và bệnh nhân G ở Phú Thọ.
Hai bệnh nhân đều bị tai nạn giao thông xe máy và được trung tâm y tế tuyến dưới chuyển đến Bệnh viện Việt Đức trong tình trạng chấn thương sọ não rất nặng, hôn mê sâu, Glasgow 3 điểm.
Sau khi nghe bác sĩ giải thích về tình trạng của bệnh nhân, gia đình cả hai bệnh nhân rất đau lòng. Đặc biệt, gia đình bệnh nhân G ban đầu đã xin đưa bệnh nhân về tư gia. Sau đó khi được đề cập đến
Mô tạng sau khi chết não, gia đình hai bệnh nhân thấu hiểu việc hiến tạng có thể cứu sống nhiều cuộc đời khác nên đã quyết định đồng ý hiến mô tạng. Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Nghĩa cho biết.
Sau khi điều trị và hồi sức tích cực, các y bác sĩ đã cố gắng hết sức tìm cơ hội sống cuối cùng cho hai bệnh nhân này, nhưng kỳ tích đã không đến với gia đình.
Hội đồng đánh giá chết não được thành lập. 3 lần test chết não, kết quả đều dương tính. Hội đồng và ban giám đốc Bệnh viện Việt Đức công bố hai bệnh nhân đã chết não.
Mọi quy trình chuyên môn và thủ tục pháp lý nhanh chóng được hoàn thành. Ban giám đốc bệnh viện chỉ đạo ca ghép với sự tham gia của nhiều đơn vị chuyên môn như Trung tâm ghép tạng, Trung tâm tim mạch và lồng ngực, Trung tâm gây mê hồi sức ngoại khoa, khoa giải phẫu bệnh cùng các khoa phòng ban liên quan khác.
Bệnh nhân được đưa lên phòng mổ và trước khi tiến hành lấy mô tạng, đội ngũ y bác sĩ và nhân viên y tế có buổi lễ mặc niệm cảm ơn bệnh nhân đã hiến mô tạng của mình để cứu chữa những bệnh nhân khác.
Hai cuộc đại phẫu được tiến hành liên tiếp trong vòng 24 giờ vào 20 giờ 40 ngày 3 tháng 1 năm 2024 và 9 giờ 30 ngày 4 tháng 1 năm 2024. Tạng và mô hiến của hai bệnh nhân bao gồm 2 tim, 2 gan, 4 thận, 2 tĩnh mạch chủ chậu, 2 khí quản, 4 giác mạc, 11 đoạn gân.
Cùng lúc đó, bệnh nhân nhận cũng đang được chuẩn bị để tiến hành ghép tạng. Tất cả những diễn biến trong khi phẫu thuật đều được thực hiện theo đúng quy trình, tiến sĩ Nghĩa nói.
Giám đốc Bệnh viện Việt Đức Dương Đức Hùng cho biết thêm.
Trung tâm Điều phối Quốc gia về ghép bộ phận cơ thể người đã nhanh chóng điều phối hai giác mạc, một gan sang Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 và hai giác mạc sang Bệnh viện Mắt Trung ương để kịp thời hồi sinh nhiều cuộc đời mới.